Công ty cổ phần Viwaco thuộc Tổng công ty cổ phần Vinaconex vừa có thông báo gửi tới các khách hàng.
Về việc tình trạng nước sông Đà xuống rất thấp phía hạ lưu đập thủy điện Hòa Bình.
Rất có thể dẫn đến nguy cơ phải tạm ngừng cấp nước.
Về phía nhà máy thủy điện Hòa Bình, lãnh đạo nhà máy này cũng cho biết là với mực nước hiện nay của đập thủy điện.
Thì hoàn toàn có thể đáp ứng được nhu cầu nước sạch sinh hoạt của người dân khu vực.
Vì thế, để bảo đảm cung cấp nước liên tục cho người dân Hà Nội.
Thì phía công ty nước sạch sông Đà đã có kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Bộ Công Thương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các cơ quan liên quan khẩn cấp điều tiết vận hành nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Để nguồn nước sông Đà phía hạ lưu không bị cạn kiệt, đủ nước cho công ty sản xuất, vận hành sản xuất.
Hiện tại thì việc cung cấp nước sạch cho khu vực nội đô Hà Nội đang được giao cho 5 đơn vị chính.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội Hawacom.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Đông.
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng và kinh doanh nước sạch Viwaco.
Công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà Viwasupco và công ty cổ phần nước mặt sông Đuống.
Trước thông báo trên, người dân Hà Nội tỏ ra rất lo lắng vì đợt nắng nóng này quay trở lại.
Nếu thiếu nước thì rất khó khăn trong sinh hoạt của các hộ dân.
Đã được các chuyên gia, nhà khoa học và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng thống nhất.
Tại hội nghị phản biện xã hội được tổ chức trước đó.
Tuy nhiên thì khi dự án này được đưa ra bàn bạc, lấy ý kiến trong buổi đối thoại.
Giữa người dân phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu và chính quyền thành phố Đà Nẵng vào sáng ngày 5 tháng 7 vừa qua.
Thì một lần nữa kết quả lại bất thành, người dân lại tiếp tục phản đối và kiến nghị di rời bãi rác Khánh Sơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng như nhiều lần đối thoại trước đây, hàng trăm người dân đều bày tỏ bức xúc khi hàng ngày.
Phải đối mặt với mùi hôi thối nồng nặc bủa vây khắp khu dân cư, nhất là vào thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Đồng thời nhiều người dân cũng hết sức lo lắng, quan ngại về vấn đề ô nhiễm môi trường tại đây.
Nếu không giải quyết dứt điểm sẽ ảnh hưởng đến thế hệ con cháu sau này.
Lớp già thì không nói chi, nay mai chết cũng được, nhưng mà còn ảnh hưởng đến cái lớp trẻ là những lớp thanh niên, trẻ em.
Và quan trọng nhất là những phụ nữ có thai, rồi cái khói khí độc đó, nhân dân chúng tôi nó hít thở hàng ngày.
Cho nên nhân dân chúng tôi ảnh hưởng rất là độc hại về cái chất khí thải đó.
Chính vì thế, hầu hết người dân tham dự đều kiến nghị việc di dời bãi rác đi nơi khác.
Không đồng thuận phương án nâng cấp thành khu liên hiệp xử lý chất thải rắn bằng công nghệ đốt rác phát điện.
Công suất 650 tấn một ngày đêm mà trước đó Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tính toán đến.
Chúng tôi không đồng thuận xây dựng khu liên hợp xử lý rác Khánh Sơn.
Nếu như mà xây dựng nhà máy rác á, thì mỗi khu vực chúng ta chỉ xây dựng một nhà máy xử lý rác với lưu lượng là mấy trăm tấn thôi.
Nay năm 29 mà đã trên 1.000 tấn thì các những năm tiếp theo thì các anh xử lý như thế.
Còn cái công nghệ cô quá không ô nhiễm, xin mời ra khỏi đất Khánh Sơn vì lý do không có ô nhiễm là anh sẽ để đi.
Đông anh để được, Tây anh để được, Nam anh để được, Bắc anh để được, không nhất thiết phải để Khánh Sơn.
Trả lời kiến nghị của người dân tại buổi đối thoại, ông Đặng Việt Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khẳng định.
Đà Nẵng sẽ chỉ xây dựng nhà máy khi nhận được sự đồng thuận từ phía người dân.
Tuy nhiên, đã đến lúc cần có một bài toán tổng thể để thay đổi, điều chỉnh công nghệ xử lý rác phù hợp mà vẫn đảm bảo an sinh cuộc sống của người dân.
Vẫn giữ được nguồn tài nguyên đất đai và môi trường.
Cái quan trọng nhất là phải làm sao đó cho người dân.
Được hưởng lợi một cách tốt nhất từ những cái điều kiện sống đang có.
Bởi vậy cho nên tôi cũng đề nghị bà con hãy bình tĩnh.
Thành phố thì đang chỉ đạo cho các ngành lựa chọn một cái công nghệ tốt nhất, phù hợp nhất.
Để đảm bảo được như vậy là khắc phục cho nó cách triệt để những cái mà chúng ta đang tồn tại.
Cũng không phải là chỉ có ngày hôm nay mà 20, 30 năm sau.
Thì người dân của Khánh Sơn không phải có những cái cuộc đối thoại như thế này nữa.
Bình quân mỗi ngày, thành phố có trên 1.100 tấn rác sinh hoạt.
Chưa tính đến rác thải y tế và công nghiệp.
Trong khi đó, bãi rác Khánh Sơn đã tiếp nhận 3,2 triệu tấn rác và sẽ quá tải trong vài tháng tới.
Thế nhưng việc người dân và chính quyền thành phố vẫn chưa tìm được tiếng nói chung.
Sẽ trở thành một bài toán nan giải và nguy cơ Đà Nẵng đối diện với khủng hoảng rác là điều dễ dàng trông thấy.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Gia Lai cho biết đang trong quá trình điều tra.
Cơ quan chức năng đã quyết định tạm giữ thêm một số đối tượng liên quan đến vụ hỗn chiến khiến 3 người thương vong.
Các đối tượng bị cơ quan công an tạm giữ thêm gồm Trần Trung Thành, sinh năm một nghìn.
Trú tại tổ 8 phường Iagring, thành phố Pleiku.
Bùi Hùng, sinh năm 1989, trú tại phường Yên Đổ, thành phố Pleiku.
Và Nguyễn Anh Duy, sinh năm 1991, trú tại phường Iagring, thành phố Pleiku.
Trước đó, lực lượng công an đã truy bắt đối tượng Tiêu Duy Dũng, tên thường gọi là Tí Cưng.
Sinh năm 1983, trú tại tổ mười.
Phường Yên Đổ, thành phố Pleiku đang trên đường lẩn trốn.
Các đối tượng bị tạm giữ để điều tra về các hành vi giết người, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bắt giữ người trái pháp luật và gây dối trật tự công cộng.
Trong số này, Dũng được xem là nghi can đã nổ súng gây ra cái chết của anh Trần Minh Tấn.
Sinh năm 1997, trú tại 108/22 đường Trần Quý Cáp, phường Yên Đổ, thành phố Pleiku.
Qua điều tra ban đầu vào khoảng 1 giờ sáng ngày 2 tháng 7.
Hai nhóm thanh niên hỗn chiến tại khu vực đường Hai Bà Trưng, thành phố Pleiku.
Tại thời điểm hai nhóm hỗn chiến, một thanh niên trong nhóm đang ngồi nhậu.
Gọi điện cho Trần Minh Tấn sinh năm 1997, Nguyễn Thành Vũ sinh năm một nghìn chín trăm.
Trần Trung Thành sinh năm 1992, cùng chú tại thành phố Pleiku đến hỗ trợ.
Sau đó Vũ đi xe ô tô đến khu vực trên thì bị Dũng cùng một số thanh niên khác chặn đầu.
Dùng súng bắn vào xe, tiếp đó Dũng gặp Thành và Tấn.
Tại đây, Dũng rút súng ngắn khiến Trần Minh Tấn thiệt mạng.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Đang tạm giữ đối tượng Ngô Văn Sơn, sinh năm 1990.
Thường trú tại xã Tiên Thuận, huyện Bến Cầu về hành vi đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Trước đó vào lúc 20 h 15 phút ngày 4 tháng 7.
Tại khu vực cột mốc 169 thuộc ấp Long An, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Các chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài phát hiện Ngô Văn Sơn.
Chở theo hai bé gái là Liao Xinxin và Lin Yangqing.
Cùng sinh năm 2004, quốc tịch Trung Quốc, đang đi theo đường mòn xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Hai bé gái khai nhận được một người giới thiệu sang Campuchia để làm việc.
Với mức lương 6 nhân dân tệ, khoảng 20 triệu tiền Việt một tháng.
Cả hai nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, sau đó đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và được đối tượng người Trung Quốc dẫn đến cửa khẩu Mộc Bài giao cho Ngô Văn Sơn.
Khi Sơn định chở hai bé gái vượt biên bằng đường mòn thì bị phát hiện bắt giữ.
Hệ thống giao thông nông thôn tại các địa phương trên cả nước từng bước được nâng cấp.
Tạo thuận lợi cho việc đi lại của người dân cũng như góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng miền.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều nơi, đặc biệt là ở các tỉnh miền núi.
Bà con phải vượt sông vượt suối trên những cây cầu tự chế không đảm bảo an toàn.
Những chiếc cầu treo tạm bợ xuống cấp luôn tiềm ẩn rủi ro cho người dân.
Thực tế đã có rất nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Mà nguyên nhân là do sập cầu hay người dân rơi xuống dòng nước xiết.
Và cứ mỗi ngày treo leo trên những cây cầu như vậy, người dân luôn đau đáu có một lối đi thực sự an toàn.
Sông Tân Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đây là cách mà người dân qua sông.
Xe máy thì lội nước.
Trẻ em đi học, nếu may mắn thì được đi thuyền qua sông.
Còn không, phải nhờ người lớn cõng qua như thế này.
Và điều này càng nguy hiểm hơn nữa khi vào mỗi dịp mùa nước lên.

Còn đây là cây cầu qua huyện Sông Mã.
Có chiều dài hơn 50 mét, được làm từ năm 2006 đến nay.
Với những tấm đan bằng tre kết hợp với những chiếc thùng phi tạm bợ.
Nhưng đây lại là cây cầu duy nhất kết nối giao thông của ba xã với trên 5.000 hộ dân.
Không đảm bảo an toàn lắm, phải cố vậy thôi, không biết làm thế nào nữa.
Về tình hình cứ phải cố gắng mà đi lại thôi.
Vì dân lên trên kia, trẻ em lên trên kia hơi vất vả tí, trường điểm trường ở đây.
Hầu như bây giờ các phương tiện vận tải đều vẫn phải là đi qua suối.
Rất là khó khăn trong vấn đề vận chuyển hàng hóa.
Mong muốn của xã thì cũng mong các cấp có thẩm quyền.
Quan tâm tạo điều kiện cho xã để xây dựng cây cầu cứng.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong khoảng 2 năm trở lại đây.
Nhà nước mới chỉ sửa chữa và xây mới.
Được khoảng trên 1.000 cây cầu.
Còn trên 1.600 cây cầu khác đang trong tình trạng xuống cấp.
Tuy nhiên, do vấn đề kinh phí nên chưa thể cải tạo hay xây mới.
Tôi cũng mong rằng trước mắt là chính phủ tiếp tục là đồng thuận.
Để cho phép vay ngân hàng thế giới để mà làm cái khoảng 1.600 cầu còn lại.
Để giúp cho tất cả các đồng bào dân tộc để được hưởng cái quan tâm của xã hội.
Và cũng giúp cho người ta phát triển.
Kinh tế cũng như đời sống văn hóa nó sẽ tốt hơn.
Một cây cầu dân sinh mới được hoàn thiện tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đã khiến cho giao thông ở đây rất phát triển.
Mùa vải năm nay, nhà bà Nguyễn Thị An rất được giá.
Bà An cho biết nếu như những năm trước không có cầu.
Việc mang vải đi bán phải đi đường vòng mất 20 km.
Khiến cho giá thành mỗi tạ vải nhà bà đội lên vài trăm nghìn đồng.
Thì nay chỉ cần đi khoảng 3 km là ra đến chợ.
Vì thế mỗi tạ vải nhà bà đã không mất vài trăm nghìn đồng như trước đây.
Sáng qua tại tỉnh Phú Yên, hơn 1.000 người đã tham dự hiến máu.
trong chương trình hành trình đỏ năm hai nghìn mười chín
Với thông điệp mỗi giọt máu cho đi một cuộc đời ở lại.
Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Phú Yên đã vận động gần 1.000 cán bộ công nhân viên chức.
Chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, sinh viên và người dân ở các địa phương trong tỉnh tham dự chương trình.
Chương trình Hành trình đỏ tại Phú Yên huy động hơn 900 đơn vị máu.
Để dự trữ tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Và hơn 100 đơn vị máu cung cấp riêng phục vụ cấp cứu và điều trị cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Thưa quý vị, mặc dù những ngày qua trời nắng như đổ lửa.
Song các cán bộ chiến sĩ tuổi trẻ công an huyện vùng cao Tây Trà của tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn miệt mài tình nguyện giúp đồng bào Co làm đường nông thôn mới.
Một hành động nhiều ý nghĩa giúp gắn kết tình quân dân.
Mỗi người mỗi việc, chuyển vật liệu xi măng, cát sạn.
Đến nơi tập kết để phục vụ cho việc làm đường bê tông về thôn.
Con đường có tổng chiều dài hơn 1 cây số, dày 15 cm và rộng gần 2 m.
Đảm bảo cho người điều khiển phương tiện xe máy và xe ô tô có tải trọng nhỏ. Lực lượng công an huyện cũng tham gia rất nhiệt tình. Chúng tôi là thấy rất vui mừng, phấn khởi. Có con đường bà con đi lại nè, chở hàng hóa nè, rồi sinh hoạt, học hành.
Thời gian trước đây, bà con phải vất vả đi trên những con đường đất gồ ghề.
Nắng thì bụi, mưa thì lầy lội trơn trượt do sạt lở.
Khổ nhất là các cháu nhỏ đến trường lúc nào cũng lấm lem khi vào mùa mưa.
Bằng những cách làm sáng tạo hiệu quả, đoàn viên thanh niên công an đã và đang phát huy được vai trò sung kích.
Đóng góp có hiệu quả trong công cuộc xây dựng nông thôn mới tại vùng cao Tây Trà.
Giúp cho cuộc sống của đồng bào Co nơi đây thêm khởi sắc.

xây dựng nông thôn mới và vì ân sinh sầu
cũng như là thực hiện góp phần vào chương trình rèn luyện của đoàn viên thanh niên trong dịp hàng

tiến đường nông thôn mới góp phần y là chung tay xây dựng y là nông thôn mới
để nhận rằng có con đường đi lại không lòi lòi vào mùa mưa không bụi bỏng vào mùa nắng
cùng với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn miền núi

Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì nắng nóng ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng kéo dài trong những ngày.

Trong khi đó, loại thứ hai có thể gây say nắng, tổn thương làm cho da đỏ rát kèm theo ngứa phù và có thể sốt.
Trường hợp cơ thể tiếp xúc với tia cực tím trong thời gian dài thì có khả năng mắc các chứng bệnh về mắt trầm trọng hơn.
Như là suy hoại võng mạc, cườm mắt, lòa, thậm chí là mù mắt.
Nguy hiểm nhất là tia UV loại thứ ba có thể gây ung thư da.
Nhưng may mắn là tầng ozone lại chặn được hầu hết các loại tia UV này trước khi chúng đến được mặt đất.
Thông thường thì con người tiếp xúc phần lớn với loại tia thứ nhất.
Vâng, có thể thấy lợi ích và tác hại của tia UV ảnh hưởng rất lớn đến đời sống sinh hoạt của con người.
Việc hiểu về loại tia cực tím này là vô cùng quan trọng, bởi hiểu về nó thì mới có cách đối phó và phòng tránh.
Vâng, đúng là như vậy. Và sau đây sẽ là một số biện pháp mà quý vị có thể thực hiện để giảm tác hại của tia UV đối với sức khỏe.
Dùng cách chống nắng từ đơn giản cơ học như là khẩu trang, mũ, nón rộng vành có màu sẫm, chất liệu vải dày, kính râm để che vùng da mắt và bảo vệ mắt.
Sử dụng các sản phẩm bôi chống nắng có SPF từ 50 trở lên, nhưng cần lưu ý là những sản phẩm có chỉ số chống nắng quá cao thì có thể sẽ gây kích ứng da.
Ăn nhiều hoa quả, uống đủ nước để bù độ ẩm cho da.
Cần lưu ý nên áp dụng các biện pháp chống nắng mọi lúc do các tia hồng ngoại UV tồn tại suốt 24 giờ mỗi ngày và tất cả các mùa trong năm.
Chúng ta vừa cùng nhau trải qua một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới.
Và chúng tôi hy vọng là đã đem đến cho quý vị những thông tin thực sự hữu.
Còn bây giờ mời quý vị cùng gặp gỡ các đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam để khám phá sáng phương Nam ngày hôm nay có gì đặc biệt.
Vâng, xin mời biên tập viên Quang Huy ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà và biên tập viên Thu Hương.
Mở đầu bản tin là một cập nhật liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một số nạn nhân cho biết đang thương lượng bồi thường với phía nhà hàng tiệc cưới Adora Center.
Sau thông cáo báo chí do Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm đưa ra, khẳng định chỉ có 4 nạn nhân bị ngộ độc.
Dư luận tỏ ra bất bình bởi cho rằng sự việc nghiêm trọng hơn so với thông cáo báo chí.
Chúng tôi đã tìm cách liên lạc với một số cô dâu chú rể có thực khách bị ngộ độc trong tiệc cưới.
Một chú rể cho biết đã nhận bồi thường từ phía nhà hàng tiệc cưới Adora Center và từ chối tiết lộ số tiền bồi thường.
Trên trang cá nhân của một chú rể khác lại khẳng định chưa nhận được bồi thường từ phía nhà hàng tiệc cưới này.
Được biết, Sở Y tế đã yêu cầu Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố báo cáo rõ vụ việc.
Hiện vụ việc này vẫn đang khiến dư luận bức xúc.
Tình hình liên thông dữ liệu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của các bệnh viện và các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm.
Tính đến tháng 5 năm 2019 chỉ đạt 84,16%, thấp hơn toàn quốc tỷ lệ hiện tại là 97,53%, đứng thứ 61 trên 63 tỉnh thành.
Sở Y tế thành phố sẽ công khai danh sách các bệnh viện và các cơ sở y tế chưa thực hiện tốt hoạt động liên thông dữ liệu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong tổng số 385 cơ sở được Bảo hiểm xã hội ký hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trên địa bàn thành phố.
Thì có 17 cơ sở không có dữ liệu. Tỷ lệ liên thông dữ liệu đúng ngày chỉ đạt 60,02%, thấp hơn tỷ lệ cả nước 80,.
Trong đó có 33 cơ sở khám chữa bệnh không có hồ sơ nào liên thông đúng ngày.
Ngoài ra, chất lượng dữ liệu và mã danh mục kỹ thuật cũng là vấn đề đáng được quan tâm.
Vì còn nhiều lỗi dẫn đến hồ sơ bị từ chối tự động, xuất toán tự động.
Trong tình hình quá tải bệnh nhân, để thực hiện tốt liên thông dữ liệu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế theo quy định.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu lãnh đạo tất cả các bệnh viện và các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố.
Tăng bổ sung nhân lực chuyên trách cho tổ bảo hiểm y tế của bệnh viện.
Tổ bảo hiểm y tế của Sở Y tế sẽ rà soát làm việc cụ thể và hướng dẫn các bệnh viện chưa thực hiện tốt công tác liên thông dữ liệu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Công khai danh sách các bệnh viện và các cơ sở y tế chưa thực hiện tốt hoạt động liên thông dữ liệu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Còn liên quan đến tiến độ di dời chỉnh trang công viên 23 tháng 9.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo Sở Văn hóa Thể thao bàn giao mặt bằng khu vực sân khấu Sen Hồng.
Sẽ di dời về rạp công nhân trên đường Trần Hưng Đạo, quận 1 cho Sở Xây dựng tiếp nhận quản lý.
Tạm thời chưa phá dỡ phần khán đài và khẩn trương xây dựng phương án.
Sở Tài chính cân đối phân bổ nguồn vốn bổ sung cho Sở Văn hóa Thể thao triển khai thực hiện theo đúng chỉ đạo trên.
Sở Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất chấm dứt hợp đồng cho thuê.
Và yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại Cửu Long tháo dỡ trừ phần mái che lên xuống tầng hầm.
Không tháo dỡ và bàn ngay mặt bằng đang khai thác phía trên cho sở xây dựng tiếp nhận trước ngày 20 tháng 7.
Riêng trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch tiếp tục hoạt động, chưa thực hiện di dời cho đến khi thi công chỉnh trang công viên.
Thực hiện theo quy hoạch được duyệt.
Đối với bãi xe trung tâm, quản lý hạ tầng kỹ thuật, cho phép hoạt động đến khi kết thúc hợp đồng đã ký vào ngày 5 tháng 12 năm 2019.
Đối với bãi xe buýt tại công viên, Sở Giao thông Vận tải phối hợp Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Quy hoạch Kiến trúc xây dựng phương án di dời.
Đảm bảo thuận tiện phù hợp với tiến độ thi công xây dựng chỉnh trang đô thị. Sở Quy hoạch Kiến trúc khẩn trương hoàn chỉnh phương án chỉnh trang.
Hoàn tất các thủ tục pháp lý có liên quan, phấn đấu khởi công công trình vào đầu năm 2025.

Trên thực tế, nhiều người dân đến đổ xăng hoặc có mặt tại các khu vực kinh doanh ga thường chủ quan, vẫn vô tư hút thuốc hay sử dụng điện thoại, tiềm mẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Điện thoại thì mình không chưa đổ xăng, mình nhắc nhở thì khi nào người ta cất điện thoại đi thì mình mới tiếp tục làm nhiệm vụ của mình. Mình phải phòng ngừa trước cái vấn đề nguy hiểm, ví dụ sử dụng điện thoại không may mà điện thoại nó xảy ra sự cố mà pin nó bị nổ hoặc là hút thuốc thì trong khu vực ấy thì cái tàn thuốc nó bay vào thì nó sẽ nhanh gây ra cháy nổ thôi. Thông qua các buổi tập huấn về kiến thức phòng ngừa cháy nổ với các clip minh họa sinh động và phần thực hành thao tác thiết bị chữa cháy, cách thức cứu nạn cứu hộ.
Đã giúp người đứng đầu các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu khí hóa lỏng nắm được những thông tin quan trọng, từ đó phổ biến lại cho toàn đơn vị.
Trước đây đa số mọi người đều bỏ chạy khi phát hiện cháy nổ tại cây xăng do không nắm được kiến thức căn bản. Yếu tố đầu tiên mà cần thiết đối với người xử lý trong trường hợp này là phải bình tĩnh trước đã. Đấy, sau khi mà bình tĩnh được thì sẽ phối hợp với nhau thực hiện các nhiệm vụ. Đấy, thứ nhất là chúng ta phải xác định được là đám cháy nó mới phát triển, đấy, nó còn nhỏ hay là nó đã phát triển lớn để chúng ta có cái biện pháp áp dụng nó phù hợp. Đấy, trong.

Cháy theo số điện thoại 114 để đến hỗ trợ cứu chữa trong trường hợp này. Hy vọng thông qua các buổi tập huấn như thế này, người có mặt tại các cây xăng khi có xảy ra sự cố.
Sẽ nhanh chóng khắc phục được đám cháy.
Từ đó giảm được thiệt hại về người cũng như tài sản.